Mặc dù mới vào đầu mùa đông, nhưng nhiệt độ tại khu du lịch quốc gia Sapa đã giảm mạnh.
Trời chuyển lạnh nhanh, vùng núi trời rét, tại những xã vùng cao.
Nhiệt độ giảm thấp xuống mức rét hại trong ngưỡng từ 11 đến 12 độ C.
Sáng ngày 22 tháng 10 tại thị trấn Sapa, nhiệt độ đo được ở mức 13 độ C kèm theo mưa phùn.
Và ban đêm nhiệt độ giảm thấp hơn chỉ còn ở mức khoảng 10 độ C. Tuy trời trở lạnh đột ngột.
Nhưng đây cũng là thời điểm thích hợp đối với những du khách muốn đến Sapa để nghỉ dưỡng và đón cái lạnh sớm đầu mùa. Hôm nay thì em thấy thời tiết trên Sapa là rất là lạnh. Và đến đây thì em cảm nhận được cái rét vừa là giá lạnh của trên Sapa và rất là ấm cúng.
Theo dự báo, năm nay thời tiết diễn biến thất thường, có thể đạt ngưỡng rét kỷ lục như năm 2008.
Do đó, chính quyền tỉnh Lào Cai đã khuyến cáo người dân chuẩn bị các biện pháp chống rét.
Chống đói cho đàn gia súc, gia cầm.
Nhất là châu bò, nhằm hạn chế thấp nhất thiệt hại đối với sản xuất do thời tiết rét đậm rét hại gây ra.